Theo thông tin từ Ngân hàng Thế giới World Bank, thì chỉ riêng ô nhiễm không khí đã khiến cho Việt Nam mất đi hơn 5% GDP của năm 2000.
Ô nhiễm nước thì cũng có thể gây thiệt hại tới hơn 3,5% GDP.
Và cùng với đó là tình trạng suy giảm tài nguyên, tiêu thụ năng lượng tăng nhanh và đặc biệt là biến đổi khí hậu đang ảnh hưởng nghiêm trọng tới phát triển kinh tế của Việt Nam.
Đó là những thông tin được đưa ra trong hội thảo Kinh tế tuần hoàn, nền tảng cho sự phát triển bền vững do Viện Khoa học và Công nghệ Môi trường tổ chức vào ngày hôm qua.
Theo các chuyên gia tại Việt Nam, việc hiểu đúng khái niệm kinh tế tuần hoàn vẫn chưa được phổ biến, dẫn đến thiếu chính sách nhằm khuyến khích các mô hình cụ thể.
Vì vậy, tại các doanh nghiệp mới chỉ dừng lại ở các giải pháp tiết kiệm mà chưa có biện pháp tổng thể.
Các chuyên gia cũng đưa ra kiến nghị để phát triển kinh tế tuần hoàn đòi hỏi cần có sự vào cuộc của nhà nước, chính quyền, doanh nghiệp.
Nhằm xây dựng các chiến lược, giải pháp từ cấp vi mô là doanh nghiệp, người tiêu dùng tới cấp vĩ mô là thành phố.
các doanh nghiệp cũng đưa ra kiến nghị để phát triển kinh tế tuần hoàn đòi hỏi cần có sự vào cuộc của nhà nước chính quyền doanh nghiệp